Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải kiểm tra, có biện pháp kiểm soát chặt chẽ đúng quy định của pháp luật đối với hoạt động thu phí tại các trạm thu phí BOT trên cả nước.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các đơn vị có liên quan thực hiện nghiêm việc triển khai hệ thống thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Theo quy định tại nghị quyết số 473 ngày 21 tháng 10 năm 2017 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quyết định số 07 ngày 27 tháng 3 năm 2017 và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại chỉ thị số 6 ngày 27 tháng 2 năm 2018.
Đồng thời chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về tiến độ, lộ trình chuyển sang thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng.